Thưa quý vị, sân khấu thực tế ảo trong cuộc đua công nghệ.
Bất chấp cảnh báo, người dùng vẫn sử dụng kem trộn là những thông tin đáng chú ý.
Trong thành phố hôm nay, ngày 10 tháng 1.
Và tôi là Giang Thái, người sẽ đồng hành cùng tất cả quý vị trong chương trình Thành phố hôm nay.
Thị trường căn hộ cao cấp tại thành phố Hồ Chí Minh đang có xu hướng tăng mạnh.
Giá bán căn hộ hạng A bình quân hơn 143 triệu đồng trên 1 m2.
Đội thêm 36% theo quý.
Báo cáo thị trường căn hộ mùa cao điểm cuối năm 2021 của Cushman & Wakefield Việt Nam cho biết.
Trong quý tư vừa qua, giá chào bán chung cư hạng A phân khúc cao cấp tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có mức tăng đột biến.
Theo đó, thị trường chứng kiến giá trung bình tăng 9% theo quý và 15,3% theo năm.
Riêng chung cư hạng A ghi nhận mức giá trung bình đạt 143,6 triệu đồng.
6.266 đô la Mỹ một mét vuông, vọt lên 36% theo quý và tăng 23.
hai mươi ba theo năm
Giá bán căn hộ hạng A leo thang do các sản phẩm mới tung ra thị trường đều thiết lập mặt bằng giá mới.
Biên độ tăng giá của căn hộ cao cấp trong quý vừa qua ghi nhận gấp 2 lần so với phân khúc bình dân.
Căn hộ hạng B phân khúc trung cấp có mức giá ổn định 56,7 triệu đồng.
Tương đương 2.474 đô la Mỹ một mét vuông và là phân khúc ít biến động giá trong quý.
Theo đơn vị khảo sát đánh giá, trong điều kiện bình thường mới.
Sống chung với Covid-19 tại Thành phố Hồ Chí Minh, tiến độ xây dựng và các hoạt động mở bán đã sôi động trở lại.
Triển vọng thị trường chuyển biến tích cực, dự báo nguồn cung mới có thể đạt 25.000 đến 30.000 căn.
Sẽ mở bán trong tháng 12 tới.
Các công cụ bán hàng trực tuyến vẫn được sử dụng trong năm
Nhưng từ cuối năm ngoái, nhiều doanh nghiệp đã đầu tư mạnh xây dựng nhà mẫu.
Để hỗ trợ việc bán hàng trực tiếp nhằm cải thiện thanh khoản.
Thưa quý vị, việc huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh của thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh lộ trình.
Từ huyện lên quận trong giai đoạn 2021-2025 đã khiến thị trường bất động sản vùng ven thành phố dậy sóng.
Cụ thể, Nhà Bè hiện đã đáp ứng được 24 trên 30 tiêu chí lên quận.
Và có tốc độ tăng trưởng thuộc top đầu với hơn 12.
Nhà Bè chỉ còn 350 hecta đất nông nghiệp, chiếm 3% tổng diện tích.
Dự báo 5 năm nữa chỉ còn 109 hộ làm nông nghiệp.
Chiếm tỷ lệ
Đến năm 2030, Nhà Bè không còn hộ nào làm nông nghiệp.
Do cơ cấu đất và số hộ làm nông nghiệp quá ít.
Nên Nhà Bè có thể là huyện lên quận sớm nhất.
Còn đối với Bình Chánh hiện nay được kỳ vọng sẽ trở thành trung tâm hành chính.
Của thành phố Bình Chánh năm 2025, tương tự mô hình trung tâm hành chính thành phố Thủ Đức.
Đây được xem là đòn bẩy quan trọng được địa phương xây dựng từ nhiều năm qua.
Với vai trò hạt nhân trong chiến lược phát triển đô thị vệ tinh khu Tây Sài Gòn.
Những thông tin trên đang tạo ra đợt sóng cho thị trường bất động sản khu Tây Nam Sài Gòn.
Theo các chuyên gia, việc Bình Chánh, Nhà Bè rục rịch lên quận hay thậm chí là thành phố.
Không đơn thuần là danh xưng mà hơn hết đây chính là tiền đề thu hút vốn đầu tư.
Trong và ngoài nước, đẩy nhanh tốc độ đô thị hóa, nhận được đầu tư công.
Từ hạ tầng cho đến cơ sở vật chất, dịch vụ.
Cũng từ đây, thị trường bất động sản của những dự án thuộc khu vực lân cận Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ trở thành tâm điểm của thị trường phía Nam.
2 tuần qua, thì một tài khoản trong giới đầu tư cáo buộc GameFi mà streamer Virus.
Kêu gọi đầu tư có dấu hiệu lừa đảo.
Và sáng nay ngày 10 tháng 1, trên mạng xã hội cá nhân, Virus đã chính thức lên tiếng phản hồi.
Tài khoản Twitter BSC Gem gây chú ý khi đăng bài cảnh báo 6 GameFi có dấu hiệu lừa đảo.
Trong đó có game Zuki Moba mà Virus nhiều lần stream giới thiệu.
Trước đó, cũng có nhiều tài khoản khác đặt dấu hỏi về rủi ro của Yukimoba.
Trong video mới nhất, Virus phủ nhận cáo buộc lùa gà đầu tư.
Dù bạn tham gia 5 năm hay 50 năm hay 3 tháng hay 5 ngày.
Cái lý do người ta tin tưởng mình và cái lý do mình đã thực hiện và vẫn ổn đến tận bây giờ.
Và các đối tác vẫn hợp tác với mình bây giờ thì nó minh chứng việc mình chưa làm sai gì cả.
Còn ViruSs nhắc lại là ViruSs sẽ không có minh chứng rằng mình tham gia thị trường bao lâu.
Tại vì cái đấy thứ nhất là tìm rất là dễ, cái thứ hai đó là nó không giải quyết vấn đề gì.
Đến nay, tài khoản BSC Gem chưa đưa ra phân tích cụ thể về các game trong vùng cảnh báo.
Đây cũng là một tài khoản không có IP ở Việt Nam.
Nên có nhiều dấu hỏi xác thực thông tin.
Tuy nhiên, các tranh cãi liệu Zuki Mobile có phải là một chiêu scam mới vẫn đang nóng trong giới đầu tư.
Sau một thời gian hỗ trợ các tài xế xe công nghệ về khoản thuế thu nhập cá nhân đối với tiền thưởng hoa hồng.
Thì một số ứng dụng đã thông báo đưa khoản thuế này về mức 1,5% từ đầu năm 2019.
Cụ thể, các doanh nghiệp như Grab, Baemin trước thời điểm tháng 8 năm 2000.
Áp dụng mức tính 1% thuế thu nhập cá nhân với tiền thưởng của đối tác tài xế.
Từ 1 tháng 8 năm 2021, khi thông tư 40 có hiệu lực.
Thuế suất với tiền thưởng của các đối tác tài xế được điều chỉnh từ 1% lên 1,5%.
Phần thuế này do các ứng dụng, nền tảng đứng ra thu hộ.
Năm 2021, trong bối cảnh dịch bệnh, nhiều ứng dụng đã hỗ trợ phần thuế thu nhập cá nhân tăng thêm theo quy định là 0,5.
Tuy nhiên, đến đầu năm 2022, một số ứng dụng thông báo sẽ cắt khoản hỗ trợ này với tài xế.
Sau gần một năm phải tạm nghỉ vì Covid-19.
Thì hôm nay các quán bar, vũ trường, karaoke tại thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức được mở cửa trở lại. Thưa quý vị và các bạn, sau khi thành phố Hồ Chí Minh kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh Covid-19, hôm nay ngày 10 tháng 1, thành phố Hồ Chí Minh chính thức cho phép hoạt động trở lại của loại hình quán bar, vũ trường, karaoke. Đây được xem như là tín hiệu tích cực.
Tại hầu hết các quán karaoke, nhân viên đang tất bật lau dọn chuẩn bị nước khử khuẩn.
Máy đo thân nhiệt, bao bọc micro để sẵn sàng đón khách.
Để hoạt động trở lại, một trong những tiêu chí khác biệt nhất mà các cơ sở karaoke phải đáp ứng là phòng cách ly tạm thời.
Mỗi cơ sở dành riêng một phòng hát gần lối ra nhất để khách hàng nghi nhiễm Covid-19 cách ly tạm thời, chờ y tế địa phương đến chăm sóc.
Việc mở cửa karaoke vào thời điểm diễn ra nhiều hoạt động như tổng kết, liên hoan, gặp mặt cuối năm.
Và tâm lý vui mừng của người dân khi dịch bệnh đang được kiểm soát tốt.
Sẽ là cơ hội để doanh nghiệp tăng doanh thu, bù lỗ chi phí âm sau gần một năm bị đóng cửa.
Sản xuất không gian thực tế ảo đang là ngành được kích thích mạnh mẽ bậc nhất sau 2 năm đối mặt đại dịch.
Những sân khấu thực tế ảo ngày càng hoàn thiện về công nghệ, với chi phí sản xuất tiệm cận với khách hàng quy mô vừa và nhỏ.
Tiềm năng của ngành công nghiệp tỷ đô này đang mở ra nhiều cơ hội cho Việt Nam.
Đặc biệt là với đội ngũ kỹ sư, nghệ sĩ thiết kế đủ trình độ, tạo sản phẩm cho nhiều thị trường khắp thế giới.
Thị trường sản xuất thực tế ảo và thực tế tăng cường tại khu vực Đông Nam Á đang tăng trưởng 38,3% mỗi năm.
Với giá trị thị trường lên đến 31,6 tỷ usd giai đoạn năm hai nghìn.
Ảnh hưởng của các chính sách phòng chống dịch bệnh gắt gao trong năm 2021 đã trở thành đòn bẩy cho thị trường này tại Việt Nam.
Virtual thì nó sẽ có một số cái ưu điểm, ví dụ như là nó sẽ không bao giờ giới hạn bởi mặt sáng tạo.
Bởi vì đối với công nghệ chúng ta không thể nào, không bao giờ sẽ bị giới hạn.
Đối với những cái công nghệ về virtual, đặc biệt bây giờ hiện tại là công nghệ đang còn đang rất là phát triển.
Chúng ta có thể có thêm những công nghệ mà nó mang đến những trải nghiệm kiểu 3D, 4D cho khán giả.
Và có thể là có những tương tác về mặt là social media đối với người dùng trong thực tế.
Trước khi Covid-19 trở thành mối đe dọa toàn cầu, thực tế ảo và thực tế tăng cường áp dụng trong giải trí đã được phát triển.
Tuy nhiên, giai đoạn đó, công nghệ này chỉ bổ trợ trong sản phẩm video.
Ca nhạc hoặc tạo hiệu ứng trên sân khấu vật lý.
Thậm chí trong năm 2020, khái niệm chương trình biểu diễn hoàn toàn trong không gian 3D vẫn còn mang tính thử nghiệm.
Thật ra từ năm 2019 làm ở Nguyễn Huệ là tụi em đã có bắt đầu làm AR element ở trong cái sân khấu offline của Nguyễn Huệ.
Bởi vì đây là cái bước đi và nó là một cái gọi là cái định hướng của Capital khi mà các bác xây dựng nên cái studio này.
Quan trọng hơn là khán giả đã hiểu được chuyện này rồi.
Nên khi mà mình làm mình không cần phải giải thích.
Với khán giả là virtual production là gì, cái cách nào để enjoy với cái virtual production.
Và cái challenge tiếp theo của tất cả những người làm virtual production này là thứ nhất, cái gì sẽ đẹp.
Thách thức của dịch bệnh ban đầu là trở ngại.
Song chính dịch bệnh và những khó khăn về không gian đang kích thích những công ty sáng tạo như chúng tôi.
Tìm được công nghệ mới và tư duy tốt hơn để làm ra sản phẩm gần nhất với sân khấu vật lý.
Những công nghệ và cách làm cải tiến liên tục đang tăng cảm xúc của các sân khấu biểu diễn thực tế tăng cường, thực tế ảo.
Một sự kiện góp phần vào sự phát triển phi mã của sản xuất thực tế ảo là Facebook đổi tên thành Meta.
Và bỏ chi phí không hề nhỏ cho chiến dịch quảng bá vũ trụ Metaverse.
Sự phổ cập khái niệm và tính năng của thực tế ảo, không gian 3D giả lập của Metaverse.
Đã lót đường cho các studio sáng tạo, những công ty cung cấp dịch vụ ghi hình và tổ chức biểu diễn.
Sân khấu không gian quay giả lập 3D hiện nay đã có thể thực hiện với chi phí vài chục triệu.
Đến những chương trình kinh phí vài tỷ đồng trong điện ảnh.
Có những đơn vị.
Họ cũng làm sân khấu ảo 2D, có những đơn vị họ cũng làm sân khấu ảo 3D.
Và có những đơn vị họ làm cao cấp hơn là công nghệ thực tế ảo.
Được đánh giá là chi phí đang ở mức ổn nhất đó để phù hợp với rất nhiều doanh nghiệp.
Còn sân khấu ảo 2D thì là mức phí nó thấp hơn vì nó không được thật.
Và để tìm được những cái đơn vị mà làm sân khấu ảo 3D tốt.
Thì người ta cần phải xem những cái thành viên.
của sân khấu ảo ba d
Cái công ty đó và những cái bạn coder, bạn lập trình viên.
Là những bạn chủ chốt ở trong cái công nghệ sân khấu 3D này.
Chứ không phải là những người vẽ 3D tốt.
Từ những cơ sở lạc quan đó, tôi thật sự tin rằng sự mở rộng của ngành công nghiệp này.
Đặc biệt Việt Nam sẽ mau chóng trở thành một trong những trung tâm sản xuất quan trọng cho thế giới.
Một yếu tố khác là sự bổ trợ của ngành thể thao điện tử và gaming đang phát triển mạnh.
Việt Nam có những coder tài giỏi, với nguồn lực sẵn có.
kết hợp với các tư duy gần giống với những công ty đó
Những người tiên phong như Microsoft và Facebook.
Tương lai cho ngành này tại Việt Nam đang rất mở.
Report Linker đang có tầm nhìn lạc quan vào khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Trong ngành sản xuất thực tế ảo.
Tỷ lệ tăng trưởng kép hàng năm đang được dự báo.
ở mức mười bốn chín giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi sáu
Còn tại Việt Nam nhiều năm qua, đã có nhiều studio sáng tạo kỹ xảo.
Gia công một phần cho ông lớn phim ảnh như Netflix, Disney Plus.
Xu hướng công xưởng toàn cầu đang tạo ra việc.
Làm cho đội ngũ kỹ sư và nghệ sĩ thiết kế 3D trong nước.
Đồng thời với xu hướng ra đời của nhiều vũ trụ tương tự như Metaverse.
Công việc dành cho nguồn nhân lực tại Việt Nam sẽ liên tục mở rộng.
Từ 5 đến 10 năm tới.
Kem trộn là thuật ngữ không còn xa lạ trong những năm gần đây.
Song song với những mỹ phẩm được cấp phép.
Thì kem trộn trắng da vẫn có chỗ đứng của riêng mình.
Mặc cho các chuyên gia cảnh báo về tác hại của nó.
Đối với sức khỏe người dùng.
Phóng viên Thành phố An Toàn.
Đã thâm nhập vào ma trận kem trộn để hiểu vì sao.
Người dân vẫn tin dùng nó, bất chấp cảnh báo nguy hại đến sức khỏe.
Đến bất kỳ chợ truyền thống nào của thành phố.
Vào cửa hàng mỹ phẩm.
Bạn sẽ thấy bày bán rất nhiều loại mỹ phẩm.
Có nguồn gốc cũng như không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và muốn mua kem trộn không khó.
Chỉ cần đến quầy bán mỹ phẩm.
Bạn sẽ được người bán nhiệt tình giới thiệu.
Chỉ với hơn 100.000 đồng.
Sẽ có đủ mặt hàng cho bạn chọn lựa.
Kèm theo hướng dẫn trộn kem.
Chúng tôi đã thử trộn các loại kem lại với nhau.
Theo công thức của người bán.
Chỉ trong 5 giây sau khi bôi vào da.
Đã nhìn thấy sự khác biệt về màu da.
Theo các bác sĩ.
Việc trộn nhiều loại mỹ phẩm với nhau.
Dù là mỹ phẩm có nguồn gốc xuất xứ.
Cũng không phải là điều nên làm.
Nó luôn luôn có những cái sự kiểm duyệt.
Trước khi mà cho ra đời một cái sản phẩm mỹ phẩm.
Và ở đó thì nó sẽ khác nhau.
Cái nồng độ và cái khuyến nghị sử dụng.
các sản phẩm mỹ phẩm

Những cái sản phẩm mà ở cái nồng độ thấp và an toàn.
Người ta cho phép sử dụng nhiều tháng.
Nhưng mà ở những cái sản phẩm mà nó có tác động nhiều đến da.
Người ta không cho phép sử dụng lâu dài.
Thì nó cũng giải thích.
Tại sao mà kem trộn gây hại cho da như vậy?
Tại vì thường người sử dụng người ta không hiểu được vấn đề đó.
Người ta sử dụng quá liều.
Người ta sử dụng nhiều hơn cái lượng.
Mà đáng lý ra người ta sử dụng.
Thưa quý vị, tại bệnh viện Da Liễu Thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày có khoảng 20 người đến khám và điều trị.
Các bệnh về da liên quan đến kem trộn.
Hầu hết những bệnh nhân liên quan đến kem trộn.
Đều có chung triệu chứng.
Đó là da có dấu hiệu bị bào mòn, mẩn đỏ.
Nổi mao mạch trên da.
Rất nhiều những cái biểu hiện da.
Ví dụ như đôi khi da mỏng như tờ giấy vậy đó.
Hoặc da xuất hiện những cái chỉ máu.
Hoặc là da sạm nè, nhiễm trùng da nè.
Mụn trứng cá nè.
Những cái biểu hiện đó không phải là những cái biểu hiện của da khỏe.
Và chính là cái việc mà chúng ta dùng những cái hoạt chất.
Nó không có đúng với cái chỉ định.
Mà nó gây ra như vậy.
Để bán kem trộn thì cách dễ dàng nhất.
Đó là đăng những tấm hình với làn da trắng nuột.
Lên các trang mạng xã hội.
Kèm theo những câu từ quảng cáo lọt tai.
Livestream trộn kem trong những chiếc thau nhựa.
Với muỗng múc thủ công.
Ở những nơi ẩm thấp và không đạt tiêu chuẩn.
Và chỉ với 300.000 đồng là quý vị đã có được.
1 kg kem trộn.
Và con số này sẽ càng rẻ nếu như mà mua với số lượng lớn.
Tuy nhiên, để có thể sản xuất mỹ phẩm.
Thì các nhà sản xuất phải đáp ứng rất nhiều.
Những yêu cầu nghiêm ngặt từ cơ quan chức năng.
Để đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng.
Cái tác hại nó đáng lo nhất.
Mà chúng ta cần phải nghĩ tới đó là nó thấm vào máu.
Khi mà để cho cái hoạt chất.
Nó hoạt động nhanh như vậy đó.
Mà chúng ta phải băng ép nữa.
Thì nó sẽ đẩy những cái hoạt chất này đi vào máu.
Thứ nhất là để cho hiệu quả nhanh chúng ta phải sử dụng liều cao.
Những cái hoạt chất vừa mạnh.
Vừa liều cao, nồng độ cao như vậy.
Mà chúng ta băng ép nó sẽ đẩy vào máu.
Và khi đẩy vào máu nó sẽ gây cho chúng ta ngộ độc.
Không phải là chúng ta bôi ngoài da mà nó không đi vào máu, vẫn có những cái trường hợp tử vong.
Do cái kem trộn xảy ra.
Đây là một trong số hàng trăm nạn nhân.
Của mỹ phẩm trắng da cấp tốc.
Trôi nổi trên thị trường.
Được các bác sĩ bệnh viện Gia Liễu.
Thành phố Hồ Chí Minh điều trị.
Cái giá phải trả cho việc ham trắng nhanh.
Trắng cấp tốc là quá lớn.
Thế nhưng, làm đẹp.
Là nhu cầu chính đáng của phụ nữ.
Để có một làn da như ý.
Người dân cần phải cẩn trọng.
Bởi chất gì bôi lên người.
Cũng có tác hại.
Đối với những cái tình trạng sắc tố da.
Như là nám má, tàn nhang.
Hoặc là sạm da do tăng sắc tố sau viêm á.
Nó sẽ cần ít nhất khoảng chừng.
Tháng, 4 tháng.
Thậm chí là hơn nửa năm để có thể cải thiện được.
Và cái sự cải thiện này nó chỉ giảm thôi.
Nó không hết hẳn hoàn toàn được.
Cho nên những cái sự cải thiện quá nhanh.
Chúng ta phải đặt dấu chấm hỏi.
Cho cái sản phẩm chúng ta đang sử dụng.
Càng gần những ngày giáp Tết.
Ma trận kem trộn càng nhộn nhịp.
Đặc biệt là.
Trên mạng xã hội.
Với lợi nhuận khủng, cánh gian thương.
Sẵn sàng dùng mọi thủ đoạn để quảng cáo.
Sai sự thật, bất chấp sự truy quét.
Của cơ quan chức năng.
Người tiêu dùng thông minh, điều đó tất nhiên.
Nhưng đó là điều không dễ.
Khi thị trường có quá nhiều loại.
Chính vì vậy.
Cần tỉnh táo chọn những sản phẩm.
Có nguồn gốc rõ ràng.
Bằng sự chứng thực của cơ quan nhà nước.
Và tự trang bị kiến thức về mỹ phẩm.
Điều này hoàn toàn không khó.
Khi ngày nay, kiến thức.
Thông tin tràn ngập trên internet.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Hy vọng rằng mọi người đã có được.
Những thông tin hữu ích, mọi thắc mắc hay phản ánh.
Quý vị có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của thành phố hôm nay.
Còn bây giờ thì Giang Thái xin chào.
Và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong số phát sóng tiếp theo.